Mật ong nguyên chất là mật ong được lấy trực tiếp từ tổ ong.
Theo một nghiên cứu về những thành phần hóa học và ứng dụng trị liệu của phấn hoa ong đã chỉ ra rằng.
Phấn hoa có nhiều lợi ích cho sức khỏe, chống oxy hóa, chống viêm, kháng khuẩn, chống nấm và giảm đau.
Những đặc tính này có thể góp phần vào những chức năng vốn có của mật ong trong việc hỗ trợ làm lành vết thương và diệt vi khuẩn.
Mật ong nguyên chất chứa một loạt các hóa chất thực vật hoạt động như chất chống oxy hóa.
Giúp bảo vệ cơ thể khỏi bị tổn thương tế bào do các gốc tự do.
Các gốc tự do góp phần vào quá trình lão hóa và cũng có thể góp phần vào sự phát triển của các bệnh mãn tính như ung thư và bệnh tim mạch.
Nghiên cứu cho thấy các hợp chất chống oxy hóa trong mật ong nguyên chất được gọi là polyphenol.
Có tác dụng chống viêm, có thể có lợi trong việc bảo vệ, chống lại một số tình trạng liên quan đến stress, oxy hóa.
Mật ong cũng có thể chứa phấn ong và keo ong, có tác dụng bảo vệ hô hấp, tiêu hóa, tim mạch và thần kinh, thậm chí còn hỗ trợ bệnh nhân ung thư.
Mật ong rất lành lại có hoạt tính kháng khuẩn hydrogen, glucosi và có độ pH thấp nên được xem như một loại kháng sinh tự nhiên.
Bôi mật ong trực tiếp lên các vết chảy xước, vết thương, vết nhiễm trùng ngoài da.
Có tác dụng chống nhiễm khuẩn, giúp vết thương mau lành. Ngoài ra.
Vì thành phần.
Hóa học độc đáo, nấm men hoặc vi khuẩn không phát triển được trong môi trường này.
Mật ong có thể sử dụng để làm sạch các vết thương, tiêu diệt các mầm bệnh thường gặp, bao gồm.
E. coli, một loài vi khuẩn gây ngộ độc thực phẩm.
S. aureus, một loại vi khuẩn gây trùng nhiễm trùng.
H. pylori, một loại vi khuẩn gây bệnh dạ dày và niêm mạc dạ dày mạn tính.
Sử dụng kết hợp mật ong và thuốc kháng sinh cho kết quả làm lành các ổ loét niêm mạc dạ dày, tá tràng nhanh hơn.
Việc chỉ sử dụng kháng sinh đơn độc.
Tuy nhiên, cần lưu ý, mật ong được sử dụng trong các cơ sở nghiên cứu là loại y tế.
Có nghĩa là đã làm được kiểm tra vô trùng.
Vì vậy, không nên xử lý vết thương bằng mật ong mua từ cửa hàng.
Tham khảo ý kiến của bác sĩ trước khi sử dụng mật ong cho bất kỳ mục đích y tế nào.
Từ xa xưa đã có nhiều bài thuốc dân gian giúp.
Ho hiệu quả từ mật ong được coi là nguồn kháng sinh tự nhiên.
Sử dụng mật ong trị ho giúp hạn chế việc phải sử dụng thuốc kháng sinh.
Dẫn đến tình trạng nghiện thuốc, kháng thuốc, đặc biệt là với trẻ nhỏ.
Có nhiều bài thuốc kết hợp mật ong với một số thảo dược để trị ho đơn giản, dễ làm như.
Mật ong chanh đào.
Mật ong cùng với chanh đào từ lâu đã là bài thuốc quý được lưu truyền trong dân gian.
Trị các bệnh về hô hấp.
Đến mùa tranh đào, mua chanh về rửa sạch, thái lát rồi ngâm với mật ong và đường phèn.
Pha một cốc nước ấm với mật ong uống vào buổi sáng ngay sau khi ngủ dậy.
Rất hiệu quả trong việc phòng và trị ho.
Mật ong gừng.
Lấy một cốc nước nóng thêm một lát gừng, một thìa mật ong, sau đó khuấy đều lên và uống từng ngụm nhỏ.
Sử dụng liên tục 3 đến 4 lần giúp cảm giác đau rát, ngứa cổ và bớt ho.
Mật ong chưng quất xanh.
Cách làm vô cùng đơn giản.
Chỉ cần 2 đến 3 quả quất xanh, rửa sạch, bổ đôi, sau đó cho vào quất khoảng 3 thìa mật ong nguyên chất.
Cho quất và mật ong vào bát nhỏ rồi chưng cách thủy trong khoảng 20 đến 30 phút.
Sau đó để cho nguội là có thể dùng được ngay.
Mật ong không chỉ có tác dụng bảo vệ đường ruột mà còn hỗ trợ các triệu chứng nhiễm.
Mật ong ngăn chặn sự bám dính của vi khuẩn gây bệnh vào tế bào ruột.
Từ đó giảm nguy cơ nhiễm trùng và giúp cơ thể tránh khỏi việc bị nhiễm trùng đường tiêu hóa.
Ngoài ra, các thuộc tính chống vi khuẩn của mật ong cũng giúp cơ thể nhanh chóng hồi phục sau khi bị tiêu chảy nhiễm khuẩn.
Cách tốt nhất để phòng và hỗ trợ tiêu hóa là uống một cốc nước ấm pha mật ong vào buổi sáng sớm khi vừa ngủ dậy.
Thậm chí có thể có một số lợi ích về mặt nhận thức đối với mật ong nguyên chất.
Một trong những tác dụng của mật ong rất đáng cân nhắc là chống lại căng thẳng, lo âu trong cuộc sống hàng ngày.
Canxi có trong mật ong có khả năng làm chậm quá trình oxy hóa các tế bào não bộ và giúp cải thiện trí nhớ.
Ngoài ra, canxi cũng giúp não hấp thụ nhanh chóng, mang lại kết quả tuyệt vời cho quá trình vận động và chuyển hóa của não.
Các polyphenol trong mật ong có thể có tác dụng trong việc cải thiện trí nhớ.
Mật ong nguyên chất cũng có thể mang vi khuẩn có hại như Clostridium. Điều này đặc biệt nguy hiểm đối với trẻ sơ sinh.
Vì vậy, theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ.
Không bao giờ cho trẻ sơ sinh dưới 1 tuổi uống mật ong vì có thể gây ngộ độc.
Các triệu chứng ngộ độc mật ong ở trẻ sơ sinh có thể bao gồm táo bón, thở chậm, mí mắt chảy xệ, mất kiểm soát dầu, bú kém, khóc yếu, hôn mê.
Ở người lớn, các triệu chứng có thể bao gồm tiêu chảy và nôn trong thời gian ngắn ban đầu.
Sau đó là táo bón và các triệu chứng nghiêm trọng hơn, chẳng hạn như mờ mắt và yếu cơ.
Cần đến cơ sở y tế để được thăm khám và tư vấn kịp thời.
Nếu gặp bất kỳ triệu chứng nào sau khi ăn mật ong sống.
Những người bị dị ứng với mật ong hoặc phấn hoa cũng nên hạn chế dùng mật ong để bảo vệ sức khỏe.
Mật ong nguyên chất sẽ có nhãn là mật ong nguyên chất.
Nếu nhãn không bao gồm từ thô hoặc không đến trực tiếp từ nông dân hoặc người nuôi ong.
Những người này có thể xác nhận rằng đó là nguyên liệu thô.
Thì rất có thể đấy không phải là mật ong nguyên chất.
Ngoài dán nhãn, ngoài bao bì cũng có thể mô tả loại hoa mà ong đã thụ phấn.
Để tạo ra mật ong. Loại hoa quyết định hương vị, màu sắc.
Hàm lượng chất chống oxy hóa và vitamin của mật ong.
Một số sản phẩm mật ong đã qua chế biến có chứa siro ngô phuto hoặc các chất phụ gia khác.
Vì vậy, cần kiểm tra nhãn để đảm bảo mật ong nguyên chất.
Không nên bảo quản mật ong trong tủ lạnh.
Cần bảo quản trong bao bì kín, tránh ánh sáng và nhiệt độ cao.
Sau một thời gian, mật ong có thể bắt đầu kết tinh.
Trước khi sử dụng, có thể làm ấm mật ong.
Một chút để làm tan chảy các tinh thể.
Mật ong rất dễ bắt mùi từ các thực phẩm khác.
Vì vậy nên để mật ong tránh xa các loại như hành, tỏi, thịt bò, cá.
Khi bảo quản, cần chú ý không nên vặn nắp quá chặt vì sẽ dễ tạo ra khí ga và sủi bọt.
Nên bạn chỉ cần vặn nhẹ là được.
Việc vặn nhẹ nắp này cũng đủ đảm bảo nước và không khí bên ngoài không được vào lọ, chai.
Giúp ổn định chất lượng mật ong bên trong.
Mật ong có thể được uống.
Ở bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Nhưng nên uống vào những thời điểm cụ thể để đạt được những tối đa những lợi ích sức khỏe từ mật ong.
Dưới đây là những thời điểm thích hợp để uống mật ong.
Uống mật ong vào buổi sáng.
Buổi sáng là thời điểm tốt nhất để ăn mật ong, tăng cường mức năng lượng và duy trì hoạt động cho cơ thể.
Uống mật ong vào buổi sáng không chỉ tốt cho làn da mà còn có nhiều lợi ích sức khỏe bao gồm.
Giúp làn da sạch, đồng thời giúp cơ thể đào thải độc tố.
Mật ong là thực phẩm giàu năng lượng, do đó có thể loại bỏ các cảm giác mệt mỏi, đói bụng nếu dùng vào buổi sáng sớm.
Với người cao tuổi, uống một cốc mật ong pha ấm vào buổi sáng sẽ thúc đẩy nhu động ruột, giúp dễ đại tiện hơn.
Ngoài ra, uống mật ong vào buổi sáng còn giúp hỗ trợ giảm cân, cải thiện hệ tiêu hóa và đặc biệt tốt cho người bệnh về dạ dày.
Uống mật ong vào buổi tối.
Trong mật ong có chứa rất nhiều khoáng chất tự nhiên và vitamin giúp tăng cường sức đề kháng cho người sử dụng.
Sau một ngày làm việc mệt mỏi và căng thẳng, uống một cốc mật ong vào buổi tối sẽ kích thích tinh thần giúp tỉnh táo hơn, xua tan mệt mỏi.
Uống trước khi ngủ.
Uống mật ong buổi tối trước khi đi ngủ sẽ giúp hạn chế tình trạng mất ngủ, giảm bớt căng thẳng và có được một giấc ngủ ngon.
Một cốc nước ấm và mật ong, thêm một chút chanh tươi giúp cơ thể thải độc tố ra bên ngoài và hệ bài tiết.
Của cơ thể sẽ hoạt động tốt hơn. Ngoài ra, uống mật ong trước khi ngủ còn hỗ trợ giảm nguy cơ mắc đái tháo đường độ 2, hỗ trợ điều trị trào ngược dạ dày thực quản, hạ huyết áp.
Thói quen uống mật ong trước khi đi ngủ còn giúp hỗ trợ giảm cân vì cơ thể sẽ bắt đầu đốt nhiều chất béo hơn vào ban đêm.
Mỗi cốc nước ấm và mật ong nguyên chất chỉ chứa 64 calo và sẽ cho cảm giác no suốt đêm.
4. Uống mật ong trước bữa ăn.
Uống một cốc pha mật ong trước bữa ăn 30.
Có thể hỗ trợ ức chế tiết acid dạ dày, do đó làm giảm kích thích niêm mạc dạ dày.
Đối với những người bị viêm luyết dạ dày thì uống một cốc nước mật ong ấm mỗi ngày.
Sau một thời gian, tình trạng viêm sẽ giảm đáng kể.
Uống mật ong sau bữa ăn.
Uống mật ong sau bữa ăn 1 đến 2 giờ giúp tăng cường vai trò nhu động ruột, có thể thúc đẩy bài tiết axit dạ dày bình thường.
Rút ngắn thời gian đại tiện một cách đáng kể, giúp hạn chế bớt được những tác động xấu của những bữa ăn tối quá đà.

Uống mật ong trị ho, cảm lạnh.
Mật ong chứa hàm lượng lớn kháng viêm và kháng khuẩn, được coi là một trong những vị thuốc kháng sinh tự nhiên tốt nhất.
Giúp ngăn ngừa các virus, vi khuẩn gây bệnh.
Đồng thời, mật ong cũng có tác dụng làm ấm và ngăn dịu cổ họng, giảm ho, long đờm hiệu quả.
Mật ong thường được dùng để điều trị ho và cảm lạnh tại nhà do chúng có đặc tính kháng khuẩn mạnh, giúp giảm đau họng và làm dịu cơn ho.
Có thể sử dụng trà mật ong với một ít nước cốt chanh hay di dô mật ong như lá hệ hấp mật ong, húng chanh hấp mật ong, quất hấp mật ong, chanh ngâm mật ong.
Nên uống vào buổi sáng và buổi tối trước khi đi ngủ để có công dụng tốt nhất.
Ngoài tác dụng chữa ho thì khi uống một cốc trà chanh ngâm mật ong cũng tạo nên tâm trạng thoải mái, thư giãn sau những giờ làm việc căng thẳng.